Trong khuôn khổ chuyến thăm Vatican, chiều qua, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và đoàn chính phủ Việt Nam đã đến thăm các linh mục và tu sĩ ở nhà khách Phát Diệm tại Rome.
Thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán, đại diện cộng đồng Việt Nam tại Italia.
Gặp gỡ cán bộ, nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt tại Italia, Phó Thủ tướng Thường trực.
Trương Hòa Bình đã thông báo về một số tình hình nổi bật ở trong nước, thông báo về kết quả.
Chuyến thăm Vatican, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định chủ trương chính sách nhất quán.
Của Việt Nam là luôn coi kiều bào là một bộ phận ruột thịt không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời mong muốn cộng đồng người Việt Nam tại Italia luôn đoàn kết, tương trợ lẫn nhau.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước. Phó Thủ tướng bày tỏ tin tưởng.
Hiệp hội Doanh nhân người Việt tại Italia sẽ tiếp tục hỗ trợ đại sứ quán phát triển một cách thực.
Chất và hiệu quả các mối quan hệ hợp tác lâu dài cùng có lợi trên mọi lĩnh vực giữa Việt Nam và Italia.